Thực hiện nông thôn mới. Giờ đây nhiều vùng quê ở Hà Giang đã trở nên sáng lung linh khi mà chiều xuống bởi ánh đèn đường.
10 năm xây dựng nông thôn mới đã mang lại cho Hà Giang những kết quả đáng kể.
Kết thúc giai đoạn 1 năm 2015, toàn tỉnh mới có 11 xã đạt chuẩn.
Thì đến hết năm 2018 đã có 33 xã đạt chuẩn.
Dự kiến đến hết năm 2020 sẽ có 43 xã nông thôn mới của tỉnh Hà Giang.
Bình quân các xã đạt được là 10,59 tiêu chí mỗi xã.
Toàn tỉnh đã không còn xã nào dưới 5 tiêu chí.
Nông thôn mới đang dần mang diện mạo mới.
Và có thể nói là Hà Giang đã thay đổi toàn diện sau 10 năm thực hiện chương trình nông thôn mới.
Năm 2010, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới được triển khai trên cả nước.
Thời điểm đó, mức thu nhập bình quân trên đầu người ở Hà Giang.
Chỉ đạt 9,6 triệu đồng một người.
Kinh tế nông nghiệp đóng vai trò quan trọng.
Toàn tỉnh có đến 80% lao động làm trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Kết cấu hạ tầng nông thôn cơ bản còn thiếu.
Toàn tỉnh có 62 huyện nằm trong danh sách huyện nghèo của cả nước.
Và 134 xã thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Trên cơ sở đó, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã ban hành nghị quyết số 04.
về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2020. Nghị quyết này đã đề ra mục tiêu cụ thể cho từng giai đoạn.
Thành phố căn cứ vào tình hình thực tế của địa phương để tìm cách làm riêng, sáng tạo, hiệu quả.
Xác định tiêu chí thu nhập hộ nghèo là những tiêu chí mềm, khó thực hiện.
Tỉnh đã ban hành nhiều cơ chế chính sách để thúc đẩy nông nghiệp, nông thôn phát triển.
Tăng thu nhập cho người nông dân.
Gia đình ông Nguyễn Tiến Hành tại thôn Trang, xã Phương Đô, thành phố Hà Giang.
Hiện đang nuôi 4 loại vật nuôi có giá trị kinh tế cao.
Gồm dúi, ếch, cá rô đồng, ốc nhồi xanh.
Cả 4 mô hình nuôi này đều được nhà nước hỗ trợ ứng giống.
Hoặc cho vay 50% vốn để mua giống và được hỗ trợ kỹ thuật chăn nuôi.
Dự kiến năm nay gia đình ông Hành sẽ thu về khoảng 150 triệu.
từ các mô hình chăn nuôi đầy hiệu quả này.
Thì đợt trước ngày xưa thì làm ruộng như cái thửa ruộng gọi là đợt trước.
Về làm thì tất nhiên nó không được bằng hiện tại mình đang làm kinh tế gọi là nuôi cá.
Thì nó gọi là sinh trưởng.
Với lại mình nuôi được nhiều thì nó thu nhập nó cao hơn ngày xưa làm ruộng.
Nhờ có các cơ chế chính sách thiết thực và phát huy hiệu quả cao.
Trong thực tiễn của tỉnh Hà Giang.
Mà những năm qua đã có rất nhiều người dân như ông Hành nâng cao được thu nhập.
Góp phần cải thiện đời sống kinh tế xã hội thôn bản xóm làng.
Cũng được nhà nước hỗ trợ để làm kinh tế hộ gia đình.
Bà Đàm Thị Huế ở thôn Lâm Đồng, xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang.
Dù vẫn chưa thực sự thoát được cái nghèo do.
Không gặp may mắn trong chăn nuôi.
Nhưng thu nhập cũng được cải thiện đáng kể.
Quan trọng nhất là bà đã có kinh nghiệm.
Và đã có một hướng đi để thoát nghèo.
Thì gia đình tôi cũng rất khó khăn, một mình tôi nuôi hai đứa con.

Nhà cửa thì chưa làm được.
Thì bây giờ có một chương trình.
Cho tôi vay vốn xóa đói giảm nghèo.
Tôi vay về tôi cũng chăn nuôi và cải thiện gia đình.
Nhưng mà không may thì cũng.
Cúm gia cầm chết đấy.
Thì cũng mất rồi.
Còn ngoài ra thì tôi.
Trồng lúa thôi.
Xong là tôi thu rơm.
Dạ để làm nấm.
Thu nhập thì nói chung là.
Một lứa nấm thì cũng.
Khoảng tầm 15 đến 20 triệu đồng.
Tiêu chí lớn nhất trong xây dựng nông thôn mới.
Và cũng là cái tiêu chí khó khăn.
Được chúng tôi xác định.
Đó là để làm sao là nâng cao.
Thu nhập cho người dân thì.
Từ thu nhập nó sẽ xóa đói giảm nghèo.
Và cũng để nâng cao được thu nhập.
Thì chúng ta phải tổ chức sản xuất.
Với những điều kiện phù hợp.
Với điều kiện thực tế của địa phương.
Xã Phương Thiện chúng tôi.
Hàng năm nhiều cơ chế chính sách.
Để thực hiện chương trình nông thôn mới.
Được triển khai.
Để những chương trình này phát huy hiệu quả công tác kiểm tra.
Giám sát đôn đốc tiến độ được thực hiện sát sao.
Những khó khăn vướng mắc.
Được kịp thời tháo gỡ.
Trong công tác điều hành chỉ đạo.
Tỉnh thực hiện mô hình ban chỉ đạo chương trình xây dựng nông thôn mới.
Các cấp dưới sự lãnh đạo của đồng chí bí thư cấp ủy.
Đã huy động được toàn hệ thống chính trị, chính quyền.
Cùng thực hiện chương trình.
Và sau 10 năm thực hiện.
Chương trình đã làm thay đổi bộ mặt nông thôn của Hà Giang.
Các thành viên ban chỉ đạo.
Thì được phân chia rất rõ ràng.
Ông nào phụ trách xã nào, đồng chí nào.
Phụ trách thôn nào.
Thì đấy là cái bài học mà có thể nói rằng.
Đầu tiên đó là cái công tác chỉ đạo.
Cái thứ hai là cái.
Sự quan tâm thường xuyên.
Chỉ đạo có cái tính xuyên suốt và nó đồng bộ.
Từ cấp ủy chính quyền thành phố.
Cho đến cấp ủy thôn.
nhìn lại những năm hai nghìn mười hai nghìn mười một
Khi nông thôn mới bắt đầu được triển khai.
Những con đường liên xã.
Liên thôn, liên xóm.
Vẫn chủ yếu là đường đất, đường dân sinh.
Thì đến nay nông thôn đã được thay đổi.
Toàn tỉnh Hà Giang đã nâng cấp và làm mới.
Được gần 6.000 km đường giao thông nông thôn.
Các loại là mới trên 2.500.
Km đường bê tông.
Năm 2017, đề án hỗ trợ.
Xi măng để bê tông hóa đường nông thôn.
Và xây dựng nông thôn mới theo cơ chế nhà nước.
Và nhân dân cùng làm.
Đã phát huy hiệu quả rõ rệt.
1 triệu tấn xi măng đã được chuyển hóa.
Thành 1.800 km đường bê tông nối dài.
Những thôn xóm và đến trước cửa.
Nhà từng hộ dân.
Đến tháng 7 năm 2019.
Toàn tỉnh đã có 38 xã đạt tiêu chí giao thông.
một trăm linh số xã
Đã có đường ô tô.
Thôn bản có đường dân sinh đến trung tâm xã.
Từ năm 2010 đến nay.
Hà Giang đã có 142 xã.
Đạt được tiêu chí thủy lợi.
Với hơn 804 km kênh mương nội đồng.
Được kiên cố hóa.
Hệ thống thủy lợi cơ bản đáp ứng được.
Nhu cầu sản xuất của nhân dân.
Hệ thống điện lưới tại các xã.
Tiếp tục được củng cố và nâng cấp.
6 xã đạt tiêu chí số 4 về điện.
Xã hoàn thành tiêu chí về chợ nông thôn.
Các doanh nghiệp tư nhân.
Và tiểu thương tại các chợ.
Tích cực đóng góp xã hội hóa xây dựng chợ.
10 năm qua, tỉnh cũng đã có 48 xã.
Đạt chuẩn cơ sở vật chất văn hóa.
Cơ sở văn hóa thôn được quan tâm sửa chữa nâng cấp.
Quá trình tổ chức triển khai thì chúng.
Tôi thấy là cái sự hỗ trợ của doanh nghiệp, các tổ chức, các cá nhân đã.
Đóng góp cho chương trình xây dựng nông thôn mới rất lớn. Thì bình quân mỗi năm.
Phát động chương trình cũng như là huy động từ các.
Doanh nghiệp, các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh cũng được từ 3 đến 400 tỷ trên một năm. Đây là cái nguồn lực để đóng góp cùng với.
Nhân dân, đóng góp cùng với nhà nước.
Để chúng ta thực hiện cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Hà Giang đã ghi nhận những kết quả đáng kể.
kết thúc giai đoạn một năm hai nghìn mười năm
Toàn tỉnh mới có 11 xã đạt chuẩn.
thì đến hết năm hai nghìn mười tám
Đã có 33 xã đạt chuẩn.
Dự kiến đến hết năm 2000.
Sẽ có 43 xã nông thôn mới của Hà Giang.
Bình quân các xã.
Đạt 10,59 tiêu chí mỗi xã.
Toàn tỉnh đã không còn xã nào.
Dưới 5 tiêu chí.
Nông thôn mới đang dần mang diện mạo mới.
Thưa quý vị, sau 10 năm xây dựng nông thôn mới.
Đời sống kinh tế xã hội.
Các vùng nông thôn Hà Giang.
Đã được cải thiện đáng kể.
Diện mạo nông thôn cũng đã đổi khác.
Và nhiều các thôn bản làng quê.
Đã bắt đầu chú trọng cải tạo cảnh quan.
Để nâng cao chất lượng cuộc sống cả.
Để tìm hiểu rõ hơn về công tác xây dựng nông thôn mới.
Của tỉnh Hà Giang.
Trong 10 năm qua.
Phóng viên chương trình đã có cuộc trò chuyện.
Với ông Nguyễn Văn Sơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin ông cho biết là trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Những điểm nổi bật về xây dựng nông thôn mới.
Trong năm vừa qua như thế nào, xin thưa ông?
Từ khi triển khai cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn tỉnh đến nay.
Tỉnh Hà Giang đã đạt những kết quả.
Nổi bật khá quan trọng.
Cái thứ nhất là bộ mặt.
nông thôn mới.
Đã được cải thiện.
Đặc biệt là cái đời sống.
Của bà con nhân dân các dân tộc.
Ở trên địa bàn.
Đã được cải thiện và nâng cao.
Cái tỷ lệ.
Nghèo đã giảm.
Đặc biệt là cái thu nhập bình quân.
đến hết năm hai nghìn hai mươi
đến hết năm hai nghìn mười chín
Đã đạt được 28,1 triệu đồng.
Người trên năm.
Và đến kết thúc.
Đạt được 30 triệu đồng.
Thu nhập bình quân.
Đầu người trên năm.
Trong cái điều kiện khó khăn như vậy.
Tỉnh Hà Giang thì cũng đã quyết tâm.
Quyết liệt triển khai thực hiện.
Chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đến hết 2019.
Có 38 xã đã được công nhận.
Nông thôn mới.
Và kết thúc năm 2019.
Sẽ có thêm 7 xã nữa.
Đạt được cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Cùng với đó là thành phố Hà Giang.
Đã được công nhận là thành phố đạt chuẩn.
nông thôn mới của năm hai nghìn mười chín
Xin ông cho biết là về công tác xây dựng.
Nông thôn mới.
Có đặc biệt gì.
Gắn với xóa đói giảm nghèo của địa phương.
Xin thưa ông ạ.
trong quá trình xây dựng nông thôn mới
Chúng tôi chú trọng đến phát triển cái làng nghề, phát huy.
Văn hóa của các dân tộc.
Trên cơ sở đó.
Phục vụ cho cái du lịch của tỉnh.
Cũng như là nhiều làng nghề hoạt động.
Thì sẽ nó góp phần.
Vào cái nâng cao.
Quan trọng nhất là nâng cao được cái thu nhập.
Và tạo cái công ăn việc làm cho người lao động.
Đặc biệt là tác động đến mục tiêu.
Xóa đói giảm nghèo.
Từ một cái tỉnh là có cái tỷ lệ nghèo.
Rất là cao.
đầu năm hai nghìn mười năm
Tỷ lệ nghèo.
Còn đến 43,65%.
mà đến hết hai nghìn mười chín
Thì tỷ lệ hộ nghèo.
Nó còn lại là 26.
Và dự kiến.
Hết năm 2020 chúng tôi còn 22,53.
Như vậy là bình quân một năm.
Chúng tôi thực hiện.
Song song cùng nó là chú trọng đến công tác giảm nghèo.
Thì mỗi năm bình quân.
Cũng đã giảm được.
Bình quân chung của toàn tỉnh.
Xin thưa ông.
Hà Giang là đã có nhiều những thành tích.
Trong công tác về xóa đói giảm nghèo.
Cũng như là gắn với xây dựng nông thôn mới.
Vậy những bài học thực tiễn.
Trong kết quả triển khai như thế nào.
Xin thưa ông.
Hà Giang có thể rút ra được mấy cái bài học kinh nghiệm.
Trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Cái thứ nhất.
Là việc xây dựng nông thôn mới.
Là một cách.
Làm sao là có phải có.
Cả cái hệ thống chính trị vào cuộc.
Đặc biệt là sự đồng thuận.
Của người dân. Trên cơ sở đó.
Nâng cao được cái nhận thức, ý thức.
Trách nhiệm của người dân.
Do vậy là chúng tôi đã thành lập cái ban chỉ đạo.
Từ cấp tỉnh.
Ở cấp tỉnh do Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Làm trưởng ban và ở cấp huyện.
Chúng tôi có chỉ đạo là bí thư.
Thành phố là trưởng ban.
Cùng với đó là ở xã.
Thì cũng là bí thư và đồng thời.
Trong quá trình thực hiện cái nội dung này.
Thì chúng tôi có cái thành lập.
Cái tổ giám sát cộng đồng.
Mà tổ giám sát cộng đồng này.
Ngay tại thôn bản.
Và trực tiếp là đồng chí bí thư.
Chi bộ thôn bản.
Là cái người.
Tổ trưởng trong cái tổ giám sát.
Và chúng tôi thực hiện thiết kế.
Mẫu, các cái công trình định hình.
Để làm sao đó là.
Giúp cho người dân.
Dễ làm và dễ thực hiện.
Cũng như là trong quá trình thanh quyết toán.
Thì cũng thuận lợi.
Để nâng cao hiệu quả.
Về xóa đói giảm nghèo.
Về định hướng của tỉnh trong những năm tới đây thì là những.
Đến thời điểm hiện nay.
Hà Giang là không còn.
Xã nào dưới 9 tiêu chí.
Chúng tôi đều đặt.
Từ 9 tiêu chí trở lên.
Trên cơ sở đó thì.
Có xác định những nhiệm vụ trọng tâm.
Ngoài cái xây dựng kết cấu hạ tầng.
Chúng tôi chú trọng đến cái phát triển.
Là cái mạng lưới giao thông.
Thì cái mạng lưới giao thông mà.
Nó có phát triển.
Thì cái điều kiện đi lại.
Cũng như là cái điều kiện giao lưu cũng như là trao đổi.
Hàng hóa nó được thuận lợi hơn.
Cái thứ hai là chúng tôi.
Tạo cái kế sinh nhai.
Tạo cái việc làm, nâng cao cái thu nhập.
Để thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo.
Cho đồng bào nhân dân các dân tộc.
Cái thứ ba.
Chúng tôi kết hợp để phát triển.
Nông nghiệp gắn với phát triển du lịch.
Để chúng tôi thực hiện.
Trên cơ sở đó chúng tôi.
Có những cái sản phẩm.
Để phục vụ.
Cho du lịch và để nâng cao được cái giá trị.
Của ngành nông nghiệp.
Trong quá trình thực hiện.
Cùng với đó là chúng tôi sẽ tiếp tục.
Nâng cao cái chất lượng giáo dục.
Đào tạo cũng như là cái công tác.
Tuyên truyền đến.
Người dân một cách thiết thực, hiệu quả.
Để làm sao?
Làm cái gì, làm chính cho mình.
Và mình là người được hưởng thụ.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên.
Nhân dân buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được.
Hà Giang đặt mục tiêu 5 năm tới.
Sẽ có 50 xã trở lên hoàn thành mục tiêu.
Xây dựng nông thôn mới, 5 xã đạt chuẩn.
Nông thôn mới nâng cao và có xã.
Nông thôn mới kiểu mẫu.
Bình quân mỗi xã đạt 14 tiêu chí trở lên.
Phấn đấu đến năm 2025.
Thu nhập bình quân đầu người đạt từ 30.
Đến 35 triệu đồng một người một năm.
Thưa quý vị, một kinh nghiệm quan trọng.
Được tổng kết trong quá trình xây dựng.
Nông thôn mới ở Hà Giang, 10 năm qua.
Là tỉnh đã rất chú trọng công tác.
Thông tin tuyên truyền về những mô hình hiệu.
Quả những nhân tố điển hình tích cực.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Và từ đó nhân rộng để tạo ra ảnh hưởng tích cực.
Thời gian tới, Hà Giang.
Sẽ tiếp tục lựa chọn các điểm.
Để xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Khu dân cư kiểu mẫu, vườn mẫu.
Đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Nâng cao chất lượng đời sống.
Của người dân nông thôn.
Để nông thôn mới thực sự là nơi đáng sống.
Và là nơi muốn sống.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Trang địa phương tuần này cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.